Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có sự điều chỉnh về đề xuất thay đổi giờ làm việc của các cơ quan hành chính nhà nước từ trung ương đến địa phương.
Dự kiến quy định thời gian làm việc thống nhất đối với các cơ quan nhà nước trung ương và các đô thị lớn là từ 8 giờ 30 đến 17 giờ 30, nghỉ trưa 1 giờ.
Đối với cơ quan nhà nước ở địa phương thì thống nhất giờ làm việc mùa hè và mùa đông theo điều kiện địa lý.
Sự thay đổi trên được bộ này đưa ra sau một thời gian tiếp thu ý kiến đóng góp của các bộ ngành địa phương.
Theo đó, phương án 1 về đề xuất thống nhất giờ làm việc đã được điều chỉnh lại.
Thủ tướng Chính phủ sẽ quy định thống nhất thời điểm bắt đầu và kết thúc thời gian làm việc của cơ quan hành chính trên cả nước.
Phương án này giúp tạo sự thống nhất lịch làm việc giữa người dân với cơ quan nhà nước, phù hợp với thời gian làm việc của quốc gia.